Xin kính chào quý vị khán giả, ngay sau đây sẽ là các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Thông tin đầu tiên tại tp Hcm, Tòa án Nhân dân tp Hcm vừa mở phiên sơ thẩm xét xử và tuyên phạt bị cáo Trần Văn Bang.
Sinh năm 1961, trú tại quận Bình Thạnh, tp Hcm, 8 năm tù về tội làm, tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin.
Tài liệu vật phẩm nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Theo cáo trạng, Trần Văn Bang đã có hành vi tàng trữ, soạn thảo, đăng tải và phát tán trên mạng internet.
Các bài viết có nội dung tuyên truyền xuyên tạc phỉ báng nhằm chống phá nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Gây ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội trên địa bàn tp hcm.
Trần Văn Bang đã sử dụng ba tài khoản Facebook gồm Trần Bang, Bang Trần và Trần Josh để soạn thảo đăng tải 39 bài viết.
Có nội dung tuyên truyền xuyên tạc, phỉ báng nói xấu chính quyền nhân dân, thông tin sai sự thật gây hoang mang trong nhân dân.
Liên quan đến vụ việc còn có các đối tượng Phạm Thị Đoan Trang và Phạm Chí Thành.
Các đối tượng này có hành vi soạn thảo, biên tập, phát hành và tặng cho Trần Văn Bang một số tài liệu có nội dung vi phạm pháp luật.
Liên quan đến vụ việc bảo vệ đánh nhau với người dân tại cảng biển An Thới, thành phố Phú Quốc gây xôn xao dư luận.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang đã khởi tố bắt tạm giam 8 đối tượng gây rối trật tự công cộng để phục vụ cho công tác điều tra.
Trước đó vào chiều ngày 26 tháng 4, rất nhiều người dân tập trung tại cảng biển An Thới phản đối biểu giá dịch vụ cảng biển của công ty Namas An Thới.
Với mức giá tăng cao gây khó khăn cho các hộ kinh doanh tại cảng.
Giữa lực lượng bảo vệ của công ty và các hộ kinh doanh đã xảy ra xô xát đánh nhau làm ba người bị thương.
Hiện công an thành phố Phú Quốc đang tiếp tục mở rộng điều tra vụ án để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Công an thành phố Bà Rịa, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đang tiến hành điều tra vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nạn nhân là người phụ nữ đã bị chiếm đoạt hàng chục triệu đồng khi tin lời thầy phép online có cách làm cho tiền của mình tăng thêm.
Theo hồ sơ, Hoàng Thị Ngọc Anh, chú tại phường Long Tâm, thành phố Bà Rịa.
Tìm đọc trên mạng các hình thức lừa đảo, sau đó liên hệ với một người bạn tên là Mỹ, là tên đã thay đổi.
Với nội dung có quen một người thầy trên mạng, chỉ cần chuyển tiền cho thầy làm phép thì số tiền sẽ tăng lên.
Do nhẹ dạ nên chị Mỹ đã nhiều lần chuyển khoản cho Ngọc Anh với tổng số tiền hơn 57 triệu đồng.
Sau nhiều lần chuyển tiền nhưng chưa thấy nhận được tiền, chị Mỹ đã đến cơ quan công an tố giác hành vi của Ngọc Anh.
Hiện vụ việc vẫn đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Công an xã Thuận Thới, huyện Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long.
Tiếp nhận tin báo của một nạn nhân sinh năm 2006 về việc vừa bị một đối tượng dùng dao đe dọa khống chế.
Và cướp một xe mô tô tại đoạn đường thuộc ấp Vĩnh Thuận, xã Thuận Thới, huyện Trà Ôn.
Tiếp nhận tin báo, lực lượng chức năng trên địa bàn tiến hành chốt chặn truy bắt và phát hiện đối tượng Nguyễn Văn Bình.
Đang điều khiển xe vừa cướp được lưu thông trên đoạn đường thuộc tuyến quốc lộ năm mươi bốn.
Khu vực ấp Vĩnh Thành, xã Vĩnh Xuân, huyện Trà Ôn nên tiến hành bắt giữ.
Bước đầu đối tượng khai nhận sau khi thực hiện vụ cướp trên và đang trên đường đi tìm nơi tiêu thụ xe.
Thì bị công an phát hiện và bắt giữ. Lực lượng công an đã thu giữ được xe mô tô bị cướp cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Được biết Bình là đối tượng nghiện ma túy ở địa phương, thường xuyên trộm cắp và đã có một tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Một trường hợp lái xe vi phạm không nhường đường cho ưu tiên đi làm nhiệm vụ và vi phạm nồng độ cồn.
Vừa bị Cục Cảnh sát Giao thông lập biên bản xử lý.
Theo đó, vào khoảng 15 h 42 phút ngày 13 tháng 5 tại km 38 100 cao tốc Hà Nội Thái Nguyên.
Khi đang thực hiện tuần tra kiểm soát lưu động trên tuyến, lực lượng cảnh sát giao thông phát tín hiệu ưu tiên.
Để các phương tiện đang di chuyển cùng chiều phía trước nhường đường cho xe ưu tiên.
Thì xe ô tô tải mang biển số 20C đang di chuyển phía trước không chịu nhường đường.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã dùng loa để yêu cầu phương tiện chấp hành.
Tuy nhiên lái xe vẫn không chịu nhường đường.
Chạy được khoảng 1 km, lái xe này mới nhường đường cho xe ưu tiên.
Sau đó tổ công tác đã dừng xe để kiểm soát.
Lái xe trú tại tỉnh Thái Nguyên xuất trình đầy đủ các loại giấy tờ có liên quan.
Khi kiểm tra nồng độ cồn, lực lượng chức năng phát hiện lái xe vi phạm ở mức 0,320 mg trên lít khí thở.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản đối với lái xe về hai hành vi vi phạm không nhường đường xe được quyền ưu tiên.
Khi đang phát tín hiệu ưu tiên đi làm nhiệm vụ và điều khiển xe trên đường mà trong hơi thở có nồng độ cồn.
Với vi phạm trên, lái xe bị tạm giữ phương tiện 7 ngày, tước giấy phép lái xe 17 tháng và phạt tiền đến 24 triệu đồng.
Thưa quý vị, thời gian gần đây tình trạng thanh thiếu niên học sinh điều khiển xe mô tô, xe gắn máy.
Vi phạm trật tự an toàn giao thông trên địa bàn tỉnh Nghệ An có chiều hướng gia tăng.
Và trước thực trạng đó, Công an Nghệ An đã phối hợp với các lực lượng tăng cường tuần tra kiểm soát.
Sử dụng nhiều biện pháp nghiệp vụ để đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Tụ tập dàn hàng ngang, lạng lách đánh võng, không đội mũ bảo hiểm, che tháo biển số, mang theo hung khí.
Đó là những hành vi của hàng chục thanh thiếu niên vừa bị lực lượng công an thành phố Vinh phát hiện bắt giữ. Nhà em rủ nhau đi cầm kiếm.
tụ tập giàn hàng ngang lạng lách đánh võng che tháo biển số mang theo hôm khí
Chưa có bằng thì tụi con bỏ trong trường sợ bị bắt. Đó, nếu mà nhà trường cho nó bỏ thì nó sẵn sàng nó bỏ.
Nhưng mà nhà trường không cho bỏ thì nó bỏ đây thì tôi nhận thôi.
Từ đầu năm đến nay, Công an Nghệ An đã phát hiện xử lý hàng trăm trường hợp thanh thiếu niên vi phạm.
Với các lỗi không đội mũ bảo hiểm, không biển kiểm soát, phóng nhanh vượt ẩu.
Trong đó tập trung xử lý nghiêm, kịp thời ngăn chặn các nhóm thanh thiếu niên điều khiển xe máy, lạng lách, đánh võng, nẹt bô.
Thời gian tới thì chúng tôi cũng chỉ đạo công an các địa phương làm tốt công tác xử lý các đối tượng này.
Để giảm thiểu các hành vi vi phạm trên các tuyến giao thông.
Qua đó thì để làm giảm số vụ tai nạn giao thông liên quan đến các đối tượng thanh thiếu niên.
Sử dụng xe mô tô, xe gắn máy vi phạm và gây các vụ tai nạn giao thông xảy ra trên địa bàn tỉnh Nghệ An.
Công an Nghệ An khuyến cáo phụ huynh cần quan tâm kịp thời nhắc nhở con em mình.
Phối hợp chặt chẽ với nhà trường.
Và lực lượng chức năng có biện pháp giáo dục quản lý các em, tránh hậu quả đáng tiếc có thể xảy ra.